Thành phố Hồ Chí Minh. Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ đối tượng Lê Hoàng Khâm, 40 tuổi, quê tại tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Theo điều tra, 15 h 30 phút ngày 9 tháng 1, Nguyễn Trí Thức, 36 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Tổ chức nhậu với bốn người ở nhà trọ thuộc khu phố Tân Thắng, phường Tân Bình.
Thành phố Dĩ An.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, Lê Hoàng Khâm cùng anh Lê Văn Bình.
đi xe máy từ quận 12 tp hcm đến nhậu cùng.
Sau khi nhậu được một lúc thì Khâm nói anh Thức ra ngoài đường để nói chuyện riêng.
Lúc này Khâm bất ngờ lấy dao đâm vào người anh Thức khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi gây án, Khâm bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Thức được mọi người hỗ trợ đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng.
Đã tử vong tại bệnh viện.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ hai nhóm thanh niên chạy xe rượt đuổi.
Cầm hung khí chém nhau trên quốc lộ 22 khiến cho người đi đường một phen hoảng sợ.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ clip camera hành trình trên một chiếc ô tô ghi lại cảnh.
Hai nhóm thanh niên khoảng 8 người mang theo hung khí đi trên nhiều xe máy rượt đuổi.
Chém nhau trên quốc lộ 22, đoạn qua ngã ba Việt Kiều, huyện Củ Chi.
Khiến một người bị thương tích ở tay.
Lúc này trên đường xe cộ lưu thông đông đúc nhưng hai nhóm thanh niên vẫn bất chấp.
Lạng lách xe truy đuổi nhau.
Sau khi chém người, nhóm này chạy tốc độ cao trên đường hướng Củ Chi đi Tây Ninh.
Đoạn clip nhanh chóng thu hút được nhiều sự quan tâm theo dõi từ số đông.
Đa phần người dân tỏ ra bức xúc vì sự liều lĩnh manh động, xem thường luật pháp của nhóm người này.
Liên quan nhóm người rượt đuổi chém nhau này, lãnh đạo công an huyện Củ Chi xác định.
Đã nắm được thông tin vụ việc, hiện đang khẩn trương truy tìm những người liên quan để xử lý.
Ngày 11 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử 5 bị cáo.
Trong vụ sai phạm tại 7 trường học ở huyện Củ Chi.
Các bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Năm bị cáo gồm Lê Thị Thanh Tuyền, cựu chánh thanh tra Sở Tài chính, trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Thuộc Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi, Nguyễn Thị Loan, cựu trưởng phòng giáo dục huyện Củ Chi.
Phan Văn Duyệt, Phó Giám đốc Công ty Đông Phương, Phan Văn Bình Tâm, Giám đốc Công ty Tâm Phú Tài.
Và Lê Vũ Hồng Hạnh, giám đốc công ty Đông Phương.
Theo cáo trạng, các bị cáo trên đã lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng ngân sách.
Để đầu tư sửa chữa 7 trường học ở huyện Củ Chi không đúng quy định pháp luật.
Giao cho chủ đầu tư không có trình độ chuyên môn và nhà thầu không đảm bảo năng lực thi công.
Từ đó, nhà thầu lợi dụng các mối quan hệ để được thi công sửa chữa các trường học.
Nâng khống khối lượng gây thất thoát cho ngân sách nhà nước 17 tỷ 700 triệu đồng.
Cụ thể, ngày 14 tháng 11 năm 2016, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi ban hành kết luận thanh tra về việc.
Quản lý sử dụng nguồn kinh phí sửa chữa thường xuyên tài sản cố định năm 2016 của 7 trường học.
Trên địa bàn huyện Củ Chi, toàn bộ 64 gói thầu của 7 trường học đã nghiệm thu quyết toán.
Vào ngày 30 tháng 11 năm 2016. Trong đó, các hợp đồng tư vấn thiết kế và hợp đồng thi công.
Đều có nghiệm thu thanh quyết toán cao hơn so với định mức.
Được Bộ Xây dựng quy định. Việc vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong vụ án này.
Là xuyên suốt, liên quan tất cả các khâu từ lập danh mục, kế hoạch sửa chữa, trình duyệt dự toán.
Giao dự toán đến thi công, nghiệm thu quyết toán, rút dự toán ngân sách nhà nước.
Thiệt hại cho tài sản nhà nước số tiền hơn 17 tỷ 700 triệu đồng.
Thưa quý vị, theo phản ánh của nhiều hộ sản xuất kinh doanh hoa kiển.
tại làng hoa sản các hợp đồng tư vấn thiết kế và hợp đồng thiết kế
Khoảng một tháng gần đây, tình hình mất trộm hoa kiển gia tăng.
Giá trị tài sản bị mất trộm hàng trăm triệu đồng khiến cho người lo lắng.
Lợi dụng đường vắng, hoa kiển trưng bày sát đường, không có rào chắn bảo vệ.
Hai thanh niên đi trên một xe gắn máy đã lấy trộm hai chậu tắc kiển đắt tiền.
Của một hộ kinh doanh hoa kiển tại phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc.
Nói chung là bây giờ thì cây kiểng mình trưng ra đường mình bán.
Thì mình cũng có đồng ý là sẽ có sự rủi ro.
Nhưng mà là mất thì cũng đau lòng, cũng tiếc.
Cũng phải những cây rồi quý giá chị phải đem vô nhà đó.
Chứ bây giờ mà để ở ngoài như vậy là chị thấy cũng không được an toàn cho lắm.
Mặc dù nhà chị là cũng có camera quan sát.
Nhưng mà bây giờ tốt hơn là nếu mà cây nào quý giá thì mình nên đem vào nhà.
Còn những cây nào mà không đáng kể thì có thể để ngoài.
Thời điểm cận Tết như hiện nay, các chủ vườn sản xuất kinh doanh hoa kiển.
Tại làng hoa Sa Đéc, tất bật với công việc kinh doanh.
mua và truyền thông
Các loại hoa kiển đều được mang ra trưng bày.
Nhưng đa số đều không có rào chắn, không có người trông coi.
Chính sự lơ là này đã tạo cơ hội cho đạo tặc trà trộn thực hiện hành vi trộm cắp.
Ngoài hoa kiển, những chiếc xe đẩy để vận chuyển hoa kiển.
Có kết cấu thô sơ cũng trở thành tầm ngắm của các đối tượng.
Do không biển số nên một khi đã bị trộm lấy mất thì khó tìm lại.
Và không có dấu hiệu nhận dạng.
Cách đây nửa tháng, cơ sở hoa kiển này cũng đã bị trộm lấy mất.
Hai chiếc xe kéo hoa kiển trị giá hàng chục triệu đồng.

Có giá trị thương mại, ví dụ như cái cây rất.

đối với học sinh ở tỉnh ngành giáo dục thành phố sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi
Cho kẻ trộm không thể nào được. Những cái.

khối sáu toàn bộ học sinh tiểu học và mầm non vẫn chưa đi học lại
khối sáu toàn bộ học sinh tiểu học và mầm non vẫn chưa đi học lại
Các em không phải gián đoạn việc học. Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã mở cửa trường cho.
các em học trực tuyến hoặc nghỉ ở nhà hoàn toàn suốt tám tháng qua
tuy nhiên do ảnh hưởng của học trực tuyến kéo dài và làn sóng hồi hương
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của học trực tuyến kéo dài và làn sóng hồi hương.
khoảng bảy năm trăm linh học sinh chuyển một sớm về tỉnh
khoảng bảy năm trăm linh học sinh chuyển một sớm về tỉnh

Quan điểm như tôi nói từ đầu giờ.

Phòng Giáo dục Đào tạo tp Thủ Đức.
phòng làn sửùn đào tạo tp thdv
Các trường tạo điều kiện với các thủ tục nhanh gọn để phụ huynh chuyển trường. Theo đó.
Phụ huynh cần được sự chấp thuận nhập học của trường ở địa phương.
Sau đó lên tp hcm làm thủ tục rút học bạ. Đối với học sinh thuộc các trường ở tp hcm.
Nhưng từ khi dịch bùng phát, học sinh không thể trở lại thành phố.
Thì ngành giáo dục vẫn sẽ tiếp tục có duy trì phương án giảng dạy gián tiếp cho các em.
Số lượng học sinh đó thì giáo viên ở dưới chúng tôi đã liên hệ cho học sinh theo như sở.
Giáo dục là thứ nhất là em học trực tiếp ở dưới, nếu các em nào đã học trực tiếp thì để trực.
Tiếp ở dưới đến hết học kỳ 1 rồi coi tình hình ổn em lên thì mình sẽ công nhận kết quả ở dưới.
Đem lên để cho các em, những em nào mà không có thì đã chích ngừa thì mau chóng lên để thực hiện.
Với học sinh từ lớp 6 trở xuống, ngành giáo dục đang tham mưu cho thành phố.
Lộ trình và đối tượng được đi học trở lại. Mặt khác, sở cũng chỉ đạo các trường chuẩn bị sẵn sàng.
Điều kiện để đón học sinh.
Trong thời gian tới khi có chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 3 cơ sở y tế tiếp nhận điều trị cho bệnh nhi mắc Covid-19 nặng.
Trong đó, Bệnh viện Nhi Đồng 1 vừa chuyển từ đơn vị điều trị Covid-19 thành khoa Covid-19.
Đây là khoa Covid-19 đầu tiên dành cho trẻ em trên cả nước, chuyên tiếp nhận và điều trị chuyên biệt.
Bệnh nhi mắc Covid-19 nặng.
Nằm trong khoa Covid-19 Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm gần nửa tháng.
Em Hoàng Nguyên, 10 tuổi.
Sau lần đi tiêm vaccine cúm và thủy đậu đã mắc Covid-19 nhưng không biết.
Sau 3 ngày sốt liên tục, gia đình đưa em đi khám.
Thì bác sĩ yêu cầu bệnh nhân phải nhập viện cấp cứu, chuyển biến nặng.
Vì có bệnh lý tiểu đường kèm theo.

Hai mẹ con em chăm kỹ lắm chứ không phải em thả con.
Mà sao nó lại như vậy em cũng mà hiếm lắm.
Nhà không có ai tiền sử tiểu đường luôn.
Dạ không có biểu hiện gì, tại vì em đi tiêm phòng cho em là bình thường, nhưng mà sau.
Sốt hơi hơi sốt sốt, sau lại đi khám thì nói mẹ con mệt, bảo đi khám cho em rất là sợ test.
Nên em không đi.
Xong cái khi nói thôi con mệt quá rồi, sáng em bồng con em đi bệnh viện.
Hóc Môn xong rồi chuyển thẳng lên.
Cho đến nay, tổng số bệnh nhi đang được điều trị tại khoa điều trị covid mười chín.
Có khoảng hơn 100 người, cả người lớn và trẻ em.
Tại đây, đặc điểm chung của các bệnh nhi là đều có bệnh nền kèm theo.
Vì vậy, đội ngũ nhân viên y tế ở đây luôn trong tư thế trực sẵn sàng cấp cứu.
Các trường hợp nặng sẽ được bác sĩ theo dõi.

Người nhà của mỗi bé vô đây thì sẽ đều kết bạn Zalo qua phần mềm Zalo với lại bác sĩ ở ngoài.
Thì khi nào có vấn đề gì bất thường thì người nhà sẽ liên hệ ra đó.
Rồi bác sĩ thấy có vấn đề thực sự cần thì mấy bác sẽ mặc đồ chạy vô để chăm sóc cho bé.
Trong số chục bệnh nhi ở đây thì hiện tại có khoảng 25 bệnh nhi cần phải hỗ trợ hô hấp.
Trong đó có khoảng mười mấy bệnh là thở oxy, có 4 bệnh nhân phải thở máy.
Rồi ngoài ra những cái bệnh nhân khác phải thở NCPAP hoặc thở HFNC, thở oxy dòng cao.
Cho đến nay, Bệnh viện Nhi Đồng 1 là đơn vị đầu tiên tại tp hcm chuyển từ đơn vị điều trị Covid-19.
Thành khoa Covid-19 tiếp nhận và điều trị chuyên biệt bệnh Covid-19 cho bệnh nhi đầu tiên tại Việt Nam.
Cùng với hai bệnh viện Nhi Đồng 2 và Nhi đồng thành phố, bệnh viện sẽ có nhiệm vụ tiếp nhận bệnh nhi mắc Covid-19 nặng.
Để tiếp tục hồi sinh được nhiều bệnh nhi trong tương lai.